Chiều 26 tháng 7 tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp ông Sugi Ryotaro.
Đại sứ đặc biệt Việt Nam Nhật Bản, nhân dịp ông sang thăm Việt Nam, tham dự chương trình.
Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản lời nguyện cầu vì hòa bình trong khuôn khổ sáng kiến Ngày ASEAN Nhật Bản.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của ông Sugi Ryotaro, người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Cho quan hệ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản trong suốt 30 năm qua, thông qua các hoạt động ý nghĩa.
Trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, giao lưu nhân dân, hoạt động xã hội, hợp tác kinh tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định những hoạt động này đã, đang và sẽ tiếp tục góp phần tích cực.
Và việc tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau về con người, văn hóa giữa hai nước.
Tạo cơ sở vững chắc cho việc củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị mật thiết và bền vững giữa nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản lời nguyện cầu vì hòa bình là hoạt động rất ý nghĩa.
Phó Thủ tướng tin tưởng chương trình sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần thúc đẩy sự gắn kết ngày càng chặt chẽ của quan hệ ASEAN và Nhật Bản.